Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến phiên xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Ngày hôm qua, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã luận tội và đề nghị mức án.
Đối với 23 bị cáo trong vụ án này.
Trong đó bị cáo Nguyễn Thái Luyện bị đề nghị mức án tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt 19 bị cáo.
Với mức án từ thấp nhất là 12 đến 13 năm tù, cao nhất là 20 năm tù.
Cụ thể, Võ Thị Thanh Mai, vợ của Luyện, bị đề nghị 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bốn năm tù về tội rửa tiền, tổng hợp hình phạt phải chịu là 30 năm tù.